Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, do ảnh hưởng của vùng áp thấp nóng phía Tây kết hợp với hiệu ứng phơn.
Nên ngày hôm nay ngày 21 tháng 6, nắng nóng tiếp tục gia tăng ở Bắc Bộ và Trung Bộ.
Có nơi thì nắng nóng đặc biệt gai gắt lên tới hơn 40 độ C.
Từ ngày 21 đến ngày 24 tháng 6, cường độ nắng nóng tiếp tục gia tăng.
Ở Bắc Bộ và Trung Bộ trời nắng nóng và nắng nóng gay gắt với nền nhiệt độ phổ biến từ 37 đến 40 độ C.
Có nơi 41 đến 42 độ C.
Khu vực Hà Nội từ ngày 21 đến ngày 24 tháng 6 có nắng nóng và nắng nóng gay gắt với nền nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 36 đến 39 độ C.
Hôm nay ngày 21 tháng 6, chỉ số tia UV ở Hà Nội và Đà Nẵng có giá trị từ 7 đến 9.
Với mức ảnh hưởng nguy cơ gây hại cao đến rất cao đối với cơ thể con người khi tiếp xúc trực tiếp với ánh nắng.
Cảnh báo do ảnh hưởng của nắng nóng và nắng nóng gay gắt có khả năng kéo dài trong nhiều ngày tới.
Nên có nhiều nguy cơ xảy ra cháy nổ và hỏa hoạn ở khu vực dân cư do nhu cầu sử dụng điện tăng cao và nguy cơ cao cháy rừng ở các tỉnh Bắc và Trung Trung Bộ.